Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau vừa có công văn chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Ubnd các huyện thành phố Cà Mau khẩn trương khắc phục thiệt hại do hoàn lưu bão số 5 gây ra trên địa bàn tỉnh.
Những ngày vừa qua, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 5 trên địa bàn tỉnh xuất hiện mưa lớn kèm rông lốc, triều cường.
Đã làm sập 5 căn nhà và tốc mái 11 căn nhà của người dân, rất may là không có thiệt hại về người.
Tổng giá trị tài sản thiệt hại khoảng 108 triệu đồng.
Chủ tịch UBND tỉnh Cà Mau chỉ đạo UBND các huyện thành phố Cà Mau khẩn trương rà soát, thống kê tình hình thiệt hại.
Do hoàn lưu bão số 5 gây ra, giúp đỡ các hộ bị thiệt hại về nhà ở sớm sửa chữa, khắc phục để ổn định cuộc sống.
Đồng thời thực hiện việc hỗ trợ khôi phục sản xuất sau thiên tai theo trình tự, thủ tục quy định.